Là một trong bốn dự án tu sửa tuyến đường sắt Bắc Nam thuộc gói 7.000 tỷ đồng.
đây là nguồn vốn sự phòng đầu tư công sử dụng trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tuy nhiên đến cuối năm 2018 vừa qua, tổng số vốn 7.000 tỷ đồng mới được Ủy ban Thường vụ Quốc hội phê duyệt.
Cùng với hàng loạt thủ tục chuẩn bị đầu tư và thi công.
Trong khi đường sắt vẫn khai thác vận hành đang ngốn rất nhiều thời gian.
Đây là lý do khiến cho việc giải ngân gói 7.000 tỷ đồng nhiều khả năng sẽ chậm tiến độ.
Mỗi dự án nâng cấp cải tạo của tuyến đường sắt Bắc Nam phải qua 130 công đoạn từ khâu phê duyệt dự toán đến khi thi công.
Nếu thực hiện trình tự thủ tục theo đúng quy định sẽ phải mất ít nhất 3 năm để hoàn thành.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, các gói thầu chỉ còn chưa tới một nửa thời gian để thực hiện.
Đối với lại cải tạo nâng cấp đường sắt thì nó khác với đường bộ, hàng không.
Các cái phương thức vận tải kia thì khi thực hiện họ đầu tư mới hoặc cải tạo thì có thể mở đường tạm.
Có thể ngăn đường một thời gian.
Chủ yếu là các giải pháp mở đường tạm.
Nhưng đối với lại vận tải đường sắt thì vừa cải tạo nâng cấp vừa vận hành khai thác.
Và không hề có cái chuyện mở đường tạm cho đường sắt.
Cùng với thời gian, hiện điều kiện thi công là thách thức lớn với các nhà thầu.
Bởi đường sắt là tuyến độc đạo nên vừa làm vừa phải bảo đảm chạy tàu.
Vì thế mỗi ngày có đến vài chục lần đang thi công lại phải hoàn trả hiện trạng để tàu chạy thông suốt.
Thời gian và dành cho thi công nó sẽ không nhiều.
Và cái thứ hai là có thể là không kết thúc xong thi công hoàn toàn mà tàu đã phải tiếp tục chạy rồi.
Nghĩa là phải trồng nề, chạy tạm, rồi rất nhiều các giải pháp trong thi công khác nữa.
Do vậy thì cái thời gian thi công nó sẽ kéo dài.
Nếu mà chúng ta làm chậm thì chắc chắn là chúng ta sẽ không đạt được cái mục tiêu về mặt tiến độ.
việc được phát triển là một lý do
Vốn là không hề dễ dàng trong điều kiện ngân sách khó khăn như hiện nay.
Tuy nhiên có vốn nhưng làm sao để sử dụng đúng thời hạn còn là khó khăn lớn hơn.
Đối với dự án cải tạo nâng cấp đường sắt Bắc Nam nằm trong nguồn vốn đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016.